Lạm quyền trong khi thi hành công vụ, Phạm Công Thành trú tại huyện Lộc Hà vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố và khám xét nơi ở để điều tra.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ xảy ra tại xã Thạch Bằng, nay là thị trấn Lộc Hà, huyện Lộc Hà.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành khởi tố bị can, khám xét nơi ở đối với Phạm Công Thành, nguyên cán bộ chuyên trách dịch vụ thương mại xã Thạch Bằng cũ.
Trước đó, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét chỗ ở đối với Phan Đình Cương, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thạch Bằng cũng về hành vi trên.
Từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, Nguyễn Thị Thanh Hương, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định lại vừa bị công an huyện Phù Cát ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi này.
Nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện bắt quả tang Hương đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản, lực lượng công an đã kịp thời có mặt và đưa đối tượng về trụ sở đấu tranh.
Hương khai nhận đã đột nhập vào nhà dân ở xã Cát Tường, huyện Phù Cát lấy trộm nhiều tài sản là vàng và tiền mặt, song chưa kịp tẩu thoát thì đã bị phát hiện bắt giữ. Tòa án.

Trường liên lạc với một người tên là Dũ, không rõ lý lịch tại tỉnh Quảng Bình, mua ma túy vào Đồng Nai tiêu thụ.
Ngày 7 tháng 9 năm ngoái, Trường đến khu vực thành phố Biên Hòa nhận thùng hàng chứa 10.000 viên ma túy đem về cất giấu tại nhà.
Sau đó Trường đã bán cho hai người nghiện mỗi người 50 viên ma túy.
Ngoài ra, Trường đã cùng Huyền hai lần bán cho Ninh 367 viên ma túy.
Sau khi mua được ma túy, Ninh đem về phòng trọ cất giấu thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét nơi ở chung của Trường và Huyền, thu giữ 572 viên ma túy loại thuốc lắc, hơn 9.000 viên ma túy có khối lượng gần 4,6 kg.
Theo kết quả điều tra, Trường đã có hành vi mua bán trái phép tổng cộng hơn 5 kg ma túy.
Huyền đã mua bán trái phép hơn 474 gam ma túy và Ninh đã tàng trữ trái phép hơn 186 gam ma túy.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng vừa khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Khánh Hưng sinh năm 1978.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, người đại diện pháp luật của công ty cổ phần đầu tư LDG về tội lừa dối khách hàng.
Hưng bị bắt sau khi cơ quan điều tra tiếp tục mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồi 61, huyện Trảng Bom.
Liên quan đến dự án khu dân cư Tân Thịnh do công ty cổ phần đầu tư LDG làm chủ.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Theo điều tra bước đầu, dự án có diện tích hơn 18 ha được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai chấp thuận chủ trương đầu tư và giới thiệu địa điểm vào năm 2000.
Công ty LDG đã sử dụng các thửa đất thông qua các hình thức nhận chuyển nhượng sử dụng đất, nhận ủy quyền sử dụng đất và mua bán đất bằng giấy viết tay không đúng quy định của pháp luật.
Công ty chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền thực hiện thủ tục giao đất, cho thuê đất, cho phép chuyển mục đích sử dụng đất và chưa được cấp giấy phép xây dựng để thực hiện đầu tư xây dựng dự án. Tuy nhiên.
công ty đã ký hợp đồng nguyên tắc mua bán nhà với sáu mươi khách hàng số tiền hơn một trăm ba mươi hai tỷ đồng

Trong khi đó, Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai đã ký chuyển nhượng cho công ty LDG diện tích hơn 16.000 m2 với gần 13.000 m2 đất trồng lúa khi chưa có văn bản chấp thuận của cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Ngoài ra có đến 20 cá nhân khác liên quan đến sai phạm.

trong khi đó văn phòng đăng ký đất đai tỉnh đồng nai đã ký chuyển nhượng cho công ty ldg diện tích hơn mười sáu m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai
trong khi đó văn phòng đăng ký đất đai tỉnh đồng nai đã ký chuyển nhượng cho công ty ldg diện tích hơn mười sáu m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai với gần mười ba m hai
Trung và tuyên truyền vận động đồng bào dân tộc và nhóm đối tượng ngoài xã hội để thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Đồng thời tích cực phối hợp với lực lượng biên phòng, hải quan, trao đổi thông tin, phối hợp đấu tranh bắt giữ đối với các đường dây mua bán vận chuyển vũ khí, công cụ hỗ trợ, pháo trái phép qua biên giới, góp phần đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024. Thưa quý vị, chỉ còn 2 môn bắt buộc và 2 môn tự chọn, phương án kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025 đã đáp ứng được mục tiêu quan trọng, đó là đổi mới phương thức thi và công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông theo hướng giảm áp lực và tốn kém cho xã hội mà vẫn bảo đảm độ tin cậy, trung thực, đánh giá đúng năng lực học sinh, làm cơ sở cho việc tuyển sinh giáo dục nghề nghiệp và giáo dục đại học.
Thời gian tới thì Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ gấp rút triển khai nhiều nhiệm vụ, trong đó có nhiệm vụ sớm hoàn thiện bộ đề thi tham khảo để phục vụ cho học sinh và giáo viên. Và để cùng bàn thêm về vấn đề này, Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Huỳnh Văn Chương, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng, Bộ Giáo dục và Đào tạo. Với phương án này, các